Thời gian gần đây trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip của một nam thanh niên nhẫn tâm thiêu sống một chú mèo.
Gây phẫn nộ và bức xúc cho cộng đồng.
Trên thực tế đã có những quy định chế tài xử phạt đối với những người có hành vi ngược đãi động vật.
Hành vi này sẽ bị xử phạt như thế nào và cơ quan nào sẽ ra quyết định xử phạt?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Thời gian vừa qua, trên mạng xã hội liên tục chia sẻ và lên án hành động dã man thiêu sống chú mèo của một nam thanh niên.
Nhờ sự cứu giúp của người dân, chú mèo không tử vong, song đã bị bỏng nặng.
Mình thấy thực sự là quá là tàn nhẫn và mình cũng không nghĩ rằng là lại con người có thể đối xử với cả một loài động vật như thế. Mình mong muốn rằng là pháp luật nên răn.
Đe và mọi người có thể lên án những hành động như vậy. Đối với mình thì mình coi chó mèo như là một người thân trong gia đình.
Cho nên là khi mà mình nhìn thấy cái clip đó thì mình cảm thấy kiểu rất là xót xa.
Các bạn mang đến trong tình trạng có thể là bị gãy các chân tay, gãy các chi ấy.
Có thể là bị tổn thương da, có thể là bị đánh lòi ra mắt ra.
Tất nhiên với một người yêu động vật thì ai cũng sẽ bức xúc với cái tình trạng đấy.
Là một trong những trạm cứu hộ vật nuôi ít ỏi tại Hà Nội, hoạt động từ năm 2015 đến nay.
Nhóm Hà Nội Pets Adoption đã góp phần cứu giúp trên 5.000 ca chó mèo bị bỏ rơi, hoang lạc, bạo hành.
Đồng thời tìm mái ấm mới cho hàng trăm vật nuôi.
Bên cạnh đó, nhóm cũng tích cực nâng cao nhận thức về trách nhiệm của chủ nuôi.
Thông qua mạng xã hội cũng như các hoạt động thiện nguyện.
Bên mình là đa số các ca về thì đều là nạn nhân của việc bị bạo hành, bị ngược đãi.
Thì các bé trong tình trạng rất là đáng thương.
Sau quá trình phục hồi điều trị, nhiều bé vẫn còn rất là nhút nhát, sợ hãi, không thể nào được như bình thường nữa.
Mình mong là nhà nước và các cái cơ quan chức năng có thể tuyên truyền được rộng rãi, phổ biến đến người dân.
Để cho những tình trạng mà các bé bị bạo hành như thế không còn xảy ra nữa.
Theo luật chăn nuôi năm 2018, vật nuôi bao gồm gia súc, gia cầm và động vật khác.
Được con người thuần hóa, chăn nuôi và nằm ngoài danh mục các loài động vật nguy cấp.
Quý hiếm được pháp luật bảo vệ.
Trước đây, hành động đánh đập.
Hành hạ tàn nhẫn vật nuôi được coi là một lựa chọn hành vi của cá nhân.
Người chủ có quyền lựa chọn hoặc không lựa chọn hành vi đó.
Tuy nhiên, từ thời điểm Nghị định 14/2021 NDCP của Chính phủ ban hành vào ngày 1 tháng 3 năm 2021.
Quy định xử phạt hành chính về chăn nuôi có hiệu lực vào tháng 4 năm 2024.
21, hành vi này được xếp vào nhóm bị cấm thực hiện.
Khoản 1, điều 29 nghị định này quy định người đánh đập, hành hạ tàn nhẫn đối với vật nuôi.
Sẽ bị phạt tiền từ 1 đến 3 triệu đồng.
Quy định xử phạt trong Nghị định 14 là rất rõ.
Tuy nhiên trong thực tế, việc triển khai thực hiện còn không ít bỡ ngỡ, khó khăn.
Cơ quan nhà nước, cơ quan chính quyền trong nhiệm vụ đang thực hiện công vụ của mình được giao có chức năng.
Khi mà phát hiện hành vi vi phạm đều có thẩm quyền xử phạt hành chính đối với việc bạo hành vật nuôi.
Tôi cũng có thể nêu ra cụ thể một số đơn vị có thẩm quyền như là Chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp.
Cơ quan công an, cơ quan quân đội, quản lý thị trường, cảnh sát biển chẳng hạn.
Các văn bản này đi vào thực tiễn rất muộn trong cái lĩnh vực mà xử phạt đối với hành vi bạo hành vật nuôi.
Và vì thế thì đến nay thì cái số liệu về thống kê các trường hợp bị xử phạt thì hiện tại thì chưa nắm rõ được.
Và đôi khi các cơ quan chính quyền, cơ quan có thẩm quyền xử phạt thì chỉ mang tính nhắc nhở răn đe, phổ biến đến những người dân.
Trên thực tế, nghị định chế tài xử phạt những người có hành vi ngược đãi động vật.
Nhận được sự ủng hộ đồng tình của dư luận, có biện pháp xử phạt vi phạm hành chính cụ thể sẽ giúp người dân nâng cao hơn trong việc đối xử nhân đạo với vật nuôi.
Tuy nhiên, để những nghị định, chế tài này đi sâu hơn vào đời sống.
Các cơ quan chính quyền địa phương cần có những biện pháp tuyên truyền cũng như mạnh tay hơn nữa trong việc xử phạt hành vi vi phạm.